Cũng trong rạng sáng nay tại địa phận phường Hoành Động, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Một xe tải chở gỗ do mất lái đã đâm vào tàu khách Bắc Nam khiến cho đầu máy bị văng ra khỏi đoàn tàu.
Một toa chở khách bị giằng khỏi đường ray.
Vào khoảng hơn 4 giờ sáng, tàu khách se 4 đi hướng Phủ Lý, Hà Nội chạy đến km 46+270 thuộc địa phận phường Hoàng Động.
Thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam thì bất ngờ bị xe tải chở gỗ đâm vào đường tàu và va chạm với tàu hỏa.
Cú va chạm mạnh khiến đầu máy văng ra khỏi đoàn tàu, rơi xuống kênh A48 cạnh khu công nghiệp Đồng Văn Ba.
Toa tàu số 2 sát đầu máy cũng bị lực tác động lìa khỏi đoàn tàu, nằm xoay ngang trên đường sắt.
Phía ô tô tải cũng bị cuốn vào đường tàu, lật nghiêng và biến dạng phần thân trái.
Toàn bộ hàng hóa trên thùng xe là các cây gỗ bị văng vào đường sắt.
Rất may là vụ tai nạn không xảy ra thương vong về người.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng của tỉnh Hà Nam, thị xã Duy Tiên và ngành đường sắt đã có mặt để xử lý vụ việc.
Trước mắt là khẩn trương trục kéo đoàn tàu se 4 ra khỏi khu vực, tu sửa đường để sớm thông tuyến lại tuyến đường sắt Bắc Nam.
Theo đánh giá ban đầu, nguyên nhân vụ tai nạn trên là do xe ô tô tải mất lái đâm vào tàu hỏa.
Ngành đường sắt cũng lên phương án để đưa hành khách trên tàu về điểm cuối Hà Nội trong ngày hôm nay 27 tháng 1.